Vi phạm pháp luật và đặc biệt là có sự cố tình làm sai thì chắc chắn sẽ phải được xét xử, xem xét kể cả với trách nhiệm hình sự. Với dự án thép Cà Ná, một số đại biểu đề nghị Bộ trưởng trả lời thẳng thắn trước cử tri và các chuyên gia kinh tế môi trường về sự lo ngại trước nguy cơ ô nhiễm môi trường biển, không chỉ ở vùng biển Ninh Thuận mà còn ảnh hưởng các vùng biển lân cận, trong đó có Khánh Hòa, Phú Yên nếu triển khai dự án thép Cà Ná.
Bổ sung quy hoạch nhưng dự án đã đi ngược lại với chủ trương của chính phủ là đánh đổi môi trường. Vậy có hay không việc xuất hiện lợi ích nhóm trong việc bổ sung quy hoạch dự án?
Thứ hai, có hay không việc Bộ đã và đang chạy theo doanh nghiệp để làm dự án, đầu tư quy hoạch hay là quy hoạch theo đầu tư?
Với tư duy khoa học của các chuyên gia kinh tế môi trường đã nhận định và cảnh báo về dự án này, với hậu quả của người dân vô tội của các tỉnh miền Trung đang nhận lấy và với phát biểu của Bộ trưởng về vấn đề phát triển kinh tế và ô nhiễm môi trường trong thời gian vừa qua, đó là bất chấp việc đánh đổi hay hủy hoại môi trường là một tội ác.
Vậy, việc bất chấp những phản biện khoa học, tâm huyết của các chuyên gia để cơ quan chức năng bổ sung quy hoạch dự án này có được xem là hành vi dẫn đến tội ác hay không?
Một lần nữa, ở đây chúng ta có thể dám khẳng định một cách công khai tại diễn đàn này, chúng ta không đánh đổi những cái dự án công nghiệp, đánh đổi môi trường để lấy những dự án công nghiệp bằng mọi giá. Và cũng không có câu chuyện là các dự án thép đưa ra đây để đánh đổi vấn đề về môi trường.
Và tôi khẳng định luôn tại Quốc hội.
Tại diễn đàn này cũng không phải là vấn đề lợi ích nhóm. Tại sao lại là lợi ích nhóm ở đây nếu như chúng ta đang hướng tới phát triển một cách hài hòa và bền vững của các ngành kinh tế để chúng ta đảm bảo được cái nguyên liệu cho những cái ngành công nghiệp quan trọng của chúng ta, khai thác một cách hợp lý và bền vững các nguồn tài nguyên quốc gia.
Trong phiên làm việc buổi chiều, khi trả lời các chất vấn về vấn đề ô nhiễm môi trường, khai thác khoáng sản ồ ạt trái phép, sự cố Formosa, Tư lệnh ngành tài nguyên môi trường khẳng định.
Bộ này chịu hoàn toàn trách nhiệm về sự cố Formosa và đang triển khai các giải pháp để bảo đảm môi trường an toàn bền vững.
Tiếp tục chương trình với các thông tin đáng chú ý khác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa đồng ý với đề nghị của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc nghỉ Tết âm lịch từ ngày 29 tháng Chạp năm Bính Thân đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Đinh Dậu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cơ quan đơn vị thực hiện lịch nghỉ trên, lưu ý thực hiện bố trí sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý.
Để giải quyết công việc liên tục, bảo đảm tốt công tác phục vụ tổ chức nhân dân.
Các cơ quan đơn vị không thực hiện nghỉ cố định thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần sẽ căn cứ vào chương trình, kế hoạch cụ thể của đơn vị để bố trí lịch nghỉ cho phù hợp.
Thủ tướng Chính phủ ủy quyền Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thông báo việc thực hiện nghỉ Tết âm lịch nêu trên.
Hôm nay đối thoại lần thứ 5 giữa Đảng ta và Đảng Dân Chủ Xã hội Đức SPD với chủ đề.
Phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam và Đức đã diễn ra tại Hà Nội.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình hợp tác thường niên giữa hai đảng.
Tại phiên khai mạc, đồng chí Hoàng Bình Quân đánh giá cao việc lựa chọn chủ đề phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Vừa có tính thời sự cao, vừa có ý nghĩa thiết thực vì doanh nghiệp vừa và nhỏ là động cơ chính của nền kinh tế Việt Nam.
Đảng, Nhà nước Việt Nam rất coi trọng các doanh nghiệp vừa và nhỏ, đã ban hành nhiều chủ trương, chính sách để phát triển.
Do đó, đối thoại lần này sẽ là cơ hội tốt để Việt Nam tham khảo, học hỏi kinh nghiệm của Đức.
Trưởng đoàn đại diện Đảng Dân Chủ Xã hội Đức, bà Adegan Buchmann cũng khẳng định nền kinh tế Đức có tới 90% là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Việc sử dụng và phát triển tích cực tiềm năng đổi mới của các doanh nghiệp vừa và nhỏ đồng nghĩa với sự tiến bộ của nền kinh tế và cả xã hội như một tổng thể.
Sáng nay, triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh đã lên cao với mức đỉnh.
Khiến một đoạn đê bao quanh tại bờ sông Sài Gòn, đoạn thuộc phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức đã bị vỡ.
Nước tràn vào khu dân cư và gây thiệt hại nhiều về tài sản của người dân.
Theo thông tin từ người dân, vào khoảng 5 giờ cùng ngày, sự cố vỡ đê bao sông Sài Gòn xảy ra tại đoạn thuộc khu phố số 5, đường số 9, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức.
Do triều cường lên cao đã khiến một đoạn đê bao khoảng 5 mét bị vỡ, nước từ sông Sài Gòn tràn mạnh vào khu dân cư gây ngập nặng.
Nhiều đồ đạc, tài sản của người dân bị hư hỏng.
Đáng chú ý, hơn 50.000 gốc mai của gần 10 hộ dân chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán năm 2017 bị nhấn chìm.
Cá từ trong các ao nuôi của người dân cũng bị nước cuốn trôi ra bên ngoài.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương khắc phục hiện trường sự cố vỡ đê bao bằng cách đóng chặt cừ tràm để gia cố bờ bao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo đợt triều cường trong tháng này sẽ lên cao vào chiều tối nay và đạt đỉnh vào ngày mai, ngày 16 tháng 11.
Có thể gây ngập ở các vùng trũng thấp.
Triều cường dâng cao mấy ngày vừa qua cũng đã làm ngập sâu nhiều tuyến đường ở trung tâm thành phố Bạc Liêu.
Ngoài ra tại các khu vực gần cửa sông, cửa biển, nước dâng cao, gây ngập nhiều tuyến đường, làm cho các phương tiện lưu thông, sản xuất kinh doanh của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
vào lúc mười bốn h ngày hôm nay ngày mười năm tháng mười một cầu treo tà lại bắc qua sông đồng nai đã bất ngờ
Cầu treo Tà Lài bắc qua sông Đồng Nai đã bất ngờ bị sập. Ít nhất có 4 người cùng phương tiện giao thông đã bị rơi xuống sông.
Bốn người bị rơi xuống sông, sau đó đã tự bơi và được lực lượng chức năng hỗ trợ đưa lên bờ an toàn.
Hiện lực lượng chức năng huyện Tân Phú đang tiếp tục tìm kiếm tại khu vực cầu sập vì vẫn chưa xác định cụ thể số người bị rơi xuống cầu.
cầu treo tà lại bắc qua phía thượng nguồn sông đồng nai dài một trăm sáu mươi bốn m rộng bốn m chỉ dành cho xe máy được đầu tư hơn ba năm tỷ đồng và đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn năm
m, rộng 4 m, chỉ dành cho xe máy, được đầu tư hơn 3,5 tỷ đồng và đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn mười.
Chợ Bình Tây đang được lập hồ sơ xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật của thành phố Hồ Chí Minh và đây là đợt trùng tu lớn nhất từ trước tới nay.
Chợ được xây dựng từ năm 1928 đến năm 1991 thì cải tạo nâng cấp lần thứ nhất. Hôm nay ngôi chợ 88 tuổi này đã chính thức đóng cửa để nâng cấp một lần nữa.
Sau gần 90 năm hoạt động, ngôi chợ đầu mối lớn nhất nhì thành phố Hồ Chí Minh đang có những dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng, ngói và các mảng vữa trên trần gây nguy hiểm cho tiểu thương lẫn khách hàng.
Chính vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Sở Công Thương đã đi đến quyết định đóng cửa để.
Nâng cấp, trùng tu chợ Bình Tây. Tổng vốn đầu tư công trình hơn 104 tỷ đồng, dự kiến kéo dài khoảng một năm.
Trong thời gian này, hơn 1.000 tiểu thương đang kinh doanh tại đây sẽ di rời hàng hóa sang kinh doanh tại khu vực chợ tạm trên đường Tháp 10 đối diện với ngôi chợ cũ.
Chợ tạm sẽ hoạt động từ 6 giờ sáng đến 19 giờ tối hàng ngày. Hiện đã có 1.446 sạp đăng ký hoạt động tại chợ tạm.
Sáng nay, Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm.
50 năm truyền thống ngày 18 tháng 11 năm 1966, ngày 18 tháng 11 năm 2016 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì giai đoạn hai nghìn.
50 năm hình thành và phát triển, công đoàn ngành giao thông vận tải đã có nhiều hoạt động thiết thực, đóng góp vào sự phát triển của ngành.
Hiện thực hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước về xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông đồng bộ hiện đại.
Tiếp tục phát huy truyền thống đi trước mở đường, các cấp công đoàn giao thông vận tải Việt Nam đã đẩy mạnh các phong trào thi đua trên các công trình.
Dự án của ngành giao thông vận tải với trọng tâm lao động giỏi, lao động sáng tạo, thi đua lao động sản xuất chất lượng, tiến độ, mỹ thuật, an toàn và hiệu quả.
Thông qua các phong trào thi đua, công đoàn đã góp phần đưa ngành giao thông vận tải đi đầu trong các bộ ngành về công tác sắp xếp cổ phần hóa doanh nghiệp và cải cách thủ tục hành chính.
Đến thời điểm hiện tại, đã có trên 200 công trình dự án đưa vào khai thác, hàng loạt công trình dự án từ nguồn vốn xã hội hóa được đầu tư khởi công.
Vì vậy, đưa kết cấu hạ tầng giao thông Việt Nam đứng ở vị trí 67, tăng 36 bậc theo đánh giá của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Với những nỗ lực trong suốt 50 năm qua, tại lễ kỷ niệm, tập thể cán bộ công đoàn ngành giao thông vận tải đã vinh dự được đón nhận huân chương lao động hạng nhì do Chủ tịch nước trao tặng.
Trong phần tin quốc tế, ông Barack Obama công du nước ngoài lần cuối trên cương vị Tổng thống Mỹ.
Hàn Quốc, phe đối lập đề nghị Tổng thống Park Geun-hye từ chức.
Tổng thống đắc cử Donald Trump đang gấp rút kiện toàn toàn bộ bộ máy nhân sự cho chính quyền mới của Mỹ.
Sau khi chốt phương án nhân sự cho vị trí chánh văn phòng Nhà Trắng và cố vấn cấp cao chiến lược.
Một nguồn tin thân cận với ông Trump cho biết danh sách ứng viên cho vị trí ngoại trưởng đã được rút gọn.
Theo đó, cựu thị trưởng New York Rudy Giuliani là ứng viên hàng đầu.
Theo danh sách ứng viên ngoại trưởng tiềm tàng, ngoài cựu thị trưởng New York Giuliani còn có ông John Bolton.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc dưới thời Tổng thống George Bush và ông Newt Gingrich, cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Ông Giuliani, 72 tuổi, là cố vấn chiến dịch tranh cử của ông Donald Trump và là một trong những người ủng hộ ông Trump nhiệt thành nhất.
Ngoài ra, nguồn tin cũng cho hay cựu lãnh đạo Goldman Sachs và Steven Mnuchin là ứng cử viên hàng đầu để đảm nhiệm cương vị Bộ trưởng Tài chính.

Ông Donald Trump cũng đang cân nhắc các phương án đa dạng hóa bộ máy chính quyền như đề cử một nữ chủ tịch.
Ủy ban Toàn quốc Đảng Cộng Hòa cho vị trí đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc.
Theo giới phân tích, đây là động thái nhằm xoa dịu sau khi quyết định bổ nhiệm ông Stephen Bannon.
Cho vị trí cố vấn cấp cao và chiến lược vấp phải nhiều phản ứng gay gắt.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Barack Obama vừa lên đường tới thăm ba nước, bao gồm Hy Lạp, Đức và Peru.
Đây là chuyến công du nước ngoài cuối cùng của ông Obama trước khi kết thúc nhiệm kỳ.
Vào cuối tháng 1 năm 2017, với mục đích trấn an các đồng minh của Mỹ sau chiến thắng bất ngờ.
Của tỷ phú Donald Trump trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm hai nghìn.
Tổng thống Mỹ Barack Obama hôm nay đã đến thủ đô Athens của Hy Lạp.
Chặng dừng chân đầu tiên trong chuyến công du châu Âu, mở đầu chuyến công du.
Ông Obama dự kiến sẽ đến thăm đền Parthenon và có bài phát biểu về những thách thức của toàn cầu hóa.
Và gặp các nhà lãnh đạo nước này.
Tiếp sau chuyến thăm Hy Lạp, Tổng thống Obama sẽ lần lượt sang thăm các nước.
pháp và trung quốc
Đức, Pháp, Anh và Italy và sẽ gặp lãnh đạo của những quốc gia này.
Để thảo luận về cuộc khủng hoảng tại Syri và Ukraine cũng như cuộc chiến chống IS.
Trước thềm chuyến công du lần này, Tổng thống Obama cho biết ông muốn nhắn gửi đến các nước đồng minh.
Gần gũi nhất của Mỹ ở bên kia bờ Đại Tây Dương về một thông điệp đoàn kết và sự ủng hộ.
Đối với một châu Âu mạnh mẽ, hội nhập và thống nhất.
Hôm nay, nhiều lãnh đạo chính trị đối lập đã đề nghị Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye từ chức.
Hoặc bị kết tội về vụ bê bối có liên quan tới người bạn thân tín lâu năm của bà.
Ông Moon Jae-in, nguyên chủ tịch đảng Minju đối lập chính, đã nói với báo giới rằng.
Ông sẽ khởi xướng một chiến dịch trên toàn quốc nhằm buộc Tổng thống Park phải từ chức.
Ông khẳng định chiến dịch này sẽ kéo dài cho tới khi Tổng thống Park tuyên bố từ chức vô điều kiện.
Nguyên Chủ tịch Đảng Nhân dân đối lập Ahn Cheol-soo cho rằng việc Tổng thống Park từ chức là con đường.
Để cứu vãn đất nước, đồng thời kêu gọi vị tổng thống đang gặp bê bối này tuyên bố từ chức.
Trước khi bị các công tố viên điều tra. Trước đó, các công tố viên đã đề nghị điều tra trực tiếp.
Đối với Tổng thống Park Geun-hye trước ngày 16 tháng 11. Tuy nhiên, luật sư của bà đã đề nghị.
Hoãn lại do thiếu thời gian và sự chuẩn bị. Sau nhiều lần trì hoãn, hôm nay Thái Lan đã bắt đầu.
Mở phiên tòa xét xử hai nghi phạm bị cáo buộc có liên quan đến vụ đánh bom đền Erawan ở thủ đô.
Bangkok hồi tháng 8 năm 2000.
Khiến 20 người thiệt mạng và hơn 140 người bị thương, chủ yếu là du khách Trung Quốc.
Hai nghi phạm trong vụ đánh bom bị đưa ra xét xử là Yusufu Mierali và Bilal Mohamed đang bị.
Giam giữ tại một nhà tù quân sự trong hơn một năm qua. Hai đối tượng này đang phải đối mặt với 10.
Cáo buộc trong đó có sở hữu vật liệu nổ trái phép và giết người có chủ đích.
Phiên tòa này bị trì hoãn vài lần do tòa muốn tìm một phiên dịch viên phù hợp và được bắt đầu.
Sau khi các thẩm phán chấp nhận hai phiên dịch viên do Đại sứ quán Trung Quốc cử tới.
Các công tố viên cáo buộc Mohammed đã đặt ba lô chứa bom tại đền Erawan, trong khi Miarelli.
Liên quan đến việc vận chuyển thiết bị nổ. Dự kiến, phiên tòa sẽ kéo dài đến đầu năm 2020.
Và sẽ xét xử vài ngày mỗi tháng.
Thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.